Thứ trưởng Y tế cho hay, nếu không kiểm soát, số ca nhiễm tăng quá mức sẽ tăng số ca nhập viện.
Tạo áp lực lớn lên hệ thống y tế, đặc biệt tác động đến các nhóm nguy cơ cao, trở nặng như người già, người có bệnh nền.
Thứ trưởng Y tế nhìn nhận, về cơ bản dịch bệnh đang được kiểm soát trên cả nước với số ca chuyển nặng tử vong có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, từ mùng 4 Tết đến nay, số ca nhiễm đang tăng dần trở lại, đến mùng 7 lên gần 17.000 trường hợp.
Vào tối mùng 8 tháng 2, số ca nhiễm cả nước lên gần 22.
Cao nhất kể từ tháng 10 đến nay trong bối cảnh thích ứng.
Tổng cộng một tuần qua, Bộ Y tế công bố gần 100.000 ca nhiễm.
Việc gia tăng ca Covid-19 sau thời gian nghỉ Tết cũng được các chuyên gia dự đoán trước đó.
Tuy nhiên, họ cho rằng tình hình chưa đáng lo ngại, chỉ cần người dân tiếp tục tuân thủ tốt 5K để tránh nguy cơ tạo làn sóng dịch mới.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Nguyên nhân đầu tiên khiến số ca Covid-19 tăng là ngày Tết nhiều lễ hội, gặp gỡ.
Tiếp xúc đông người làm tăng nguy cơ lây nhiễm.
Thứ hai, sau Tết lượng người lao động trở lại thành phố để tiếp tục làm việc.
Học sinh sinh viên được trở lại trường học, dẫn nhu cầu xét nghiệm cao hơn.
Càng xét nghiệm càng phát hiện ca nhiễm mới.
Ngoài ra, Việt Nam cũng đang thực hiện nới lỏng thích ứng linh hoạt an toàn hơn với dịch bệnh.
Ông Phu cũng đồng nhận định với Thứ trưởng Sơn rằng số ca nhiễm tăng nhưng dịch vẫn đang kiểm soát được.
Ngoài ra, ông cho rằng số ca nặng hiện không quá nhiều vì độ bao phủ vaccine rộng trên cả nước.
Hơn 182 triệu liều vaccine đã tiêm, trong đó tiêm mũi một hơn 79 triệu liều.
Tiêm mũi 2 74 triệu liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại và mũi 3 liều cơ bản là 29 triệu liều.
Hơn nữa, Việt Nam đã có nhiều kinh nghiệm trong phòng chống dịch, điều trị bệnh qua các đợt dịch.
Các chuyên gia khá lạc quan khi dự báo tình hình dịch trong thời gian tới.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm.
Nếu người dân duy trì thực hiện tốt 5K.
Số ca nhiễm tăng trong thời gian ngắn rồi sau đó giảm dần, không tạo lan sóng dịch mới.
Do tỷ lệ tiêm chủng đủ trong dân số khá cao.
Tuy nhiên, nếu người dân chủ quan không tuân thủ 5K, người có bệnh không tự cách ly.
Vẫn đi lại thoải mái thì dịch có khả năng bùng phát trở lại, Phó giáo sư Dũng phân tích.
Vậy là sau nhiều tháng ở nhà học trực tuyến, các học sinh khối lớp 7 đến lớp 12.
Tại 12 quận nội thành Hà Nội đã bắt đầu đi học trở lại.
Sau ngày đầu tiên đến lớp, một số trường đã ghi nhận các ca f0.
Trong lớp học, nhưng nhà trường đã khoanh vùng theo hướng dẫn mới, không đóng sập cửa trường.
Nhà trường đã rà soát các em tiếp xúc gần để khoanh vùng F1 cho cách ly tại nhà.
Và cho các em tham gia học trực tuyến, duy trì lịch dạy học của lớp đó.
Không đóng cửa toàn bộ lớp, trường học như trước đây.
Tại trường trung học cơ sở Chu Văn An, quận Tây Hồ, trong những ngày đầu tiên.
Gần 100 học sinh của cả ba khối lớp 7, lớp 8, lớp 9 vẫn chưa đến trường.
Các trường tổ chức mỗi khối một lớp học trực tuyến để giúp các em.
Không bị gián đoạn việc học.
Tại trường trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên, quận Hoàn Kiếm, sáng đầu tiên có 8 học sinh là F0.
Và 38 học sinh là F1 của nhà trường không thể tới lớp và sẽ tham gia học trực tuyến.
Bà Hằng cho hay, trong ngày đầu tiên, có 3 học sinh là F0 ở trường Trung học cơ sở Văn Khê.
Sau khi gia đình báo có F, các giáo viên rà soát báo cáo với y tế phường để rà soát.
Theo quy định và cho học sinh trở về nhà và cách ly.
Qua theo dõi y tế, mặc dù xét nghiệm các học sinh này vẫn dương tính.
Nhưng sức khỏe bình thường, không ho, sốt và vẫn ở nhà học trực tuyến.
Đối với một số học sinh tiếp xúc gần với hai F trên đây cũng được tạm nghỉ ở nhà.
Học trực tuyến và theo dõi sức khỏe một thời gian.
Cũng theo bà Hằng, lớp này vẫn học bình thường và không đóng sập cửa trường.
Sau khi phát hiện thấy f.
Chúng tôi xác định khi mở cửa trường học chắc chắn sẽ xuất hiện các ca f.
Nhưng quận đã tập huấn cho các nhà trường phương pháp xử lý, không hốt hoảng.
Và khoanh vùng các đối tượng gần, không đóng cửa trường như.
Trước đây. Cũng như một số quận khác, quận Hà Đông, Thanh Xuân cũng lắp đặt thiết bị.
Tại các phòng học để giáo viên dạy song song hai hình thức.
Nhờ vậy các học sinh này vẫn được học trực tuyến cùng nội dung với các bạn trên lớp.
Và giáo viên không bị quá tải vì phải dạy nhiều ca.
Tại quận Long Biên, theo bà Hà, 100% trường trung học cơ sở ở đây bố trí phòng cách ly y tế.
Có thiết bị đo thân nhiệt, dung dịch sát khuẩn, khẩu trang dự phòng.
Kit test nhanh covid mười chín theo quy định.
Theo bà Hà, quận này đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội có hướng dẫn cụ thể.
Về công tác bán trú, học hai buổi một ngày để nâng cao chất lượng dạy và học.
Đáp ứng chương trình giáo dục phổ thông năm 2018 và thuận lợi cho cha mẹ học sinh.
Lại thêm một cầu thủ của tuyển Việt Nam phải bỏ lỡ nhiều kế hoạch vì Covid-19.
Ngay sau khi có kết quả dương tính sau hai lần test nhanh.
Tiền vệ Nguyễn Quang Hải sẽ không cùng Hà Nội FC tham dự trận giao hữu.
Với Nam Định ngày 12 tháng 2 chuẩn bị cho mùa giải mới.
Đây là thông tin không vui với câu lạc bộ Hà Nội khi mùa giải 2022 sắp khởi tranh.
Hà Nội FC tổ chức xét nghiệm mẫu gộp cho toàn đội trước khi khởi hành đi Nam Định.
Trong đó, một mẫu gộp cho kết quả dương tính với COVID-19.
Các cầu thủ trong nhóm này được làm test nhanh lẻ, kết quả Quang Hải dương tính với Covid-19.
Tiền vệ này được làm test nhanh một lần nữa và vẫn cho kết quả tương tự.
Quang Hải được cho dừng tập luyện và tự cách ly tại nhà điều trị.
Hiện tại, tiền vệ sinh năm 1997 không xuất.
Hiện triệu chứng ho sốt mệt mỏi.
Theo y tế địa phương, thời gian cách ly cho ca nhiễm không có triệu chứng là 7 ngày.
Các kế hoạch của Quang Hải chuẩn bị cho năm mới cũng bị đảo lộn.
Ngày 16 tháng 2, lễ trao giải Quả bóng vàng Việt Nam 2021 được tổ chức ở thành phố Hồ Chí Minh.
Quang Hải nằm trong top 5 đề cử quả bóng vàng và được đánh giá là sẽ cùng Hoàng Đức cạnh tranh danh hiệu cao nhất.
Việc nhiễm Covid-19 có thể khiến anh không thể tham dự lễ trao giải.
Quang Hải cũng lỡ trận giao hữu Hà Nội FC gặp Nam Định.
Sân Thiên Trường vào ngày 12 tháng 2, mất hơn một tuần trong quỹ thời gian chuẩn bị cho V-League 2022 với đội bóng thủ đô.
Đầu năm 2022, Quang Hải cùng đội tuyển Việt Nam thi đấu hai trận ở vòng loại 3 World Cup 2022.
Sau khi thắng Trung Quốc 3-1 ngày 1 tháng 2, anh về nhà nghỉ Tết và mới trở lại câu lạc bộ tập luyện vào ngày 7 tháng 2.
Bên cạnh những câu hỏi về những triệu chứng hay di chứng hậu COVID-19.
Một số bệnh nhân COVID-19 thắc mắc về việc trong thời gian.
Nhiễm COVID-19 và điều trị tại nhà.
Họ chỉ được nhận 75% lương có đúng quy định hay không?
Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết, ngày 14 tháng 1 năm 2022.
Bộ Y tế đã ban hành công văn về hồ sơ đề nghị giải quyết hưởng chế độ bảo hiểm xã hội.
Đối với người lao động điều trị covid mười chín.
Cụ thể, do không có quy định hướng dẫn mới nào về hồ sơ hưởng chế độ bảo hiểm xã hội với F.
Nên để được hưởng chế độ ốm đau trong thời gian điều trị COVID-19.
Thì các F cần chuẩn bị giấy tờ như quy định tại Luật Bảo hiểm xã hội 2014.
Người điều trị nội trú, đi viện, bản chính hoặc bản sao giấy ra viện.
Người điều trị ngoại trú, giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Giấy tờ này, người lao động chuyển cho người sử dụng lao động để làm thủ tục hưởng chế độ.
Theo quy định tại Điều 24, Điều 25 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014.
Khi bản thân gặp vấn đề về sức khỏe.
Người lao động tham gia bảo hiểm xã hội sẽ được hưởng chế độ ốm đau.
Nếu đáp ứng các điều kiện sau.
Bị ốm đau, tai nạn mà không phải là tai nạn lao động phải nghỉ việc.
Có xác nhận của cơ sở khám bệnh, chữa bệnh có thẩm quyền.
Theo đó, nếu không may bị lây nhiễm COVID-19.
Người lao động đang đóng bảo hiểm xã hội là F điều trị tại nhà.
Cũng có cơ hội được hưởng chế độ ốm đau nếu có xác nhận của cơ sở y tế có thẩm quyền.
Sau khi hoàn thành cách ly, điều trị tại nhà, người lao động là F cần liên hệ trung tâm y tế.
Trạm y tế chăm sóc quản lý để xin cấp giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Căn cứ quyết định 222 QD BHXH năm 2000.
Người lao động phải nộp cho doanh nghiệp bản chính giấy chứng nhận nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội.
Thời hạn giải quyết trả nợ cấp cho người lao động là tối đa 6 ngày làm việc.
Kể từ ngày cơ quan bảo hiểm xã hội nhận đủ hồ sơ.
Số tiền trợ cấp được tính theo công thức như sau.
Mức hưởng bằng 75% nhân với tiền lương đóng bảo hiểm xã hội của tháng liền kề.
Trước khi nghỉ 24 ngày nhân số ngày nghỉ.
Như vậy, nếu là F0 điều trị tại nhà thì trong thời gian nghỉ điều trị bệnh được hưởng.
Theo chế độ nghỉ ốm đau và được hưởng 75% lương do bảo hiểm xã hội chi trả.
Những trường hợp F không có triệu chứng được doanh nghiệp, đơn vị cho phép làm việc online.
Thì đơn vị tự chi trả lương theo quy chế riêng của từng đơn vị.
Một trường hợp vô cùng hy hữu đã xảy ra tại Thổ Kỳ Kỳ.
Khi một người đàn ông giữ kỷ lục 14 tháng liên tục mắc COVID-19.
Chuyện gì đã xảy ra với người đàn ông này?
Hãy cùng theo dõi câu trả lời trong phần tiếp theo của bản tin.
Cụ thể, một người đàn ông Thổ Nhĩ Kỳ đã trải qua quãng thời gian cách ly tại nhà.
và bệnh viện trong vòng 14 tháng, sau khi 78 lần xét nghiệm đều cho kết quả vẫn dương tính.
Đó là trường hợp của Muzafer Kayasan, một bệnh nhân mắc bệnh bạch cầu.
Lần đầu tiên được xác định dương tính vào tháng 11 năm 2000.
Sau đó ông phải nhập viện và rồi ra viện sau 2 tuần điều trị.
Trở về nhà ở quận Sariyer thuộc thành phố Istanbul.
Kazakhstan lúc này chỉ còn chờ thời điểm phục hồi toàn diện sau thời hạn tự cách ly.
Nhưng không may đây mới chỉ là điểm khởi đầu cho quãng thời gian cách ly kéo dài.
Theo quy định tại Thổ Nhĩ Kỳ, sau 2 tuần tự cách ly.
Người bệnh sẽ được coi là khỏe mạnh nếu như kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Nhưng sau 78 lần xét nghiệm, ông Kayasan vẫn có kết quả dương tính.
Truyền thông địa phương cho biết ông có tổng cộng 9 tháng nằm trong bệnh viện.
và năm tháng trong bệnh viện
Tự cách ly tại nhà. Kayasan đã đề nghị cơ quan chức năng đưa ra giải pháp xử lý trường hợp trớ trêu của mình.
Một tình cảnh buộc ông phải ở nhà hàng ngày, chỉ nhìn thấy con trai và các cháu qua khung cửa sổ.
Bác sĩ điều trị cho biết, xét nghiệm liên tiếp cho kết quả dương tính là bởi hệ miễn dịch mất cân bằng.
Do ông Kayasan mắc bệnh bạch cầu.
Thưa quý vị, đúng như các chuyên gia dự đoán, diễn biến COVID-19 đang có chiều hướng phức tạp trở lại.
Sau dịp nghỉ Tết Nguyên đán, mặc dù không còn vùng đỏ trên cả nước.
Đại dịch COVID-19 vẫn chưa kết thúc và những quy định phòng dịch cũng như nguyên tắc 5K vẫn vô cùng cần thiết.
Đặc biệt là trong trạng thái thích ứng để sống chung với COVID-19 như hiện nay.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào.